Ngày 30 tháng 11, Ủy ban thẩm phán Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tổ chức phiên họp để xét xử giám đốc thẩm vụ án lùi xe trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Trước đó, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã ký kháng nghị theo thủ tục giám đốc thẩm, hủy bản án phúc thẩm và sơ thẩm vụ án xe container đâm xe Innova lùi trên cao tốc khiến 4 người tử vong để điều tra lại.
Sau khi xem xét hồ sơ vụ án và qua ý kiến của các thành viên hội đồng xét xử, Ủy ban thẩm phán đã quyết định chấp nhận kháng nghị của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đề nghị hủy bản án phúc thẩm số 181 của Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên và bản án hình sự sơ thẩm số 402018 của Tòa án Nhân dân thị xã Phổ Yên.
Chuyển hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội để điều tra lại theo thủ tục chung.